Tai cấp 1. Vâng, vừa rồi là một số thông tin thời tiết đáng chú ý. Còn bây giờ mời quý vị theo dõi các tin tức cập nhật 6 giờ sáng. Thưa quý vị, chiều qua tại cuộc họp trù bị SOMTC chuẩn bị cho hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia AMMTC 14.
Các nước ASEAN đã cùng nhau chia sẻ những khó khăn thách thức do dịch bệnh COVID-19 cũng như tình hình thiên tai bão lũ gây ra ở các nước trong khu vực.
Điều này đã tác động đến các hoạt động hợp tác của các nước trong khu vực.
Tuy nhiên, các nước đã vượt qua các rào cản khó khăn để đồng hành cùng nhau.
Đóng góp cho việc thực hiện các mục tiêu xây dựng cộng đồng ASEAN thông qua việc khẳng định cam kết.
Và quyết tâm mạnh mẽ đối với nỗ lực của khu vực trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Các đại biểu đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong việc triển khai tổ chức AMMTC 14 theo hình thức trực tuyến.
Đặc biệt, đây là hội nghị được diễn ra ngay sau hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Và sẽ là dịp để bộ trưởng các nước trong khu vực triển khai các cam kết, văn kiện đã được lãnh đạo các nước thông qua ở hội nghị ASEAN 37.
Trong đó, cơ chế AMMTC được đánh giá là một thành tố nòng cốt.
Để thực hiện các mục tiêu trong cộng đồng chính trị an ninh.
Tại AMMTC chính thức diễn ra vào ngày 26 tháng 11, Bộ trưởng các nước dự kiến thông qua tuyên bố chung AMMTC 14.
Trong đó nhấn mạnh đến những tác động tiêu cực của dịch bệnh và thiên tai đối với các xu hướng tội phạm xuyên quốc gia trong bối cảnh hiện nay.
Đồng thời sẽ thống nhất các biện pháp, giải pháp nhằm giải quyết hiệu quả các mối đe dọa an ninh ở từng nước thành viên và khu vực.
Qua đó, góp phần duy trì môi trường hòa bình, an ninh ổn định để các nước thành viên sớm phục hồi sau đại dịch.
Tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ bế giảng trao bằng tốt nghiệp và phong hàm sĩ quan Cảnh sát Nhân dân cho sinh viên Việt Nam khóa D42.
Và sinh viên Lào khóa D29 hệ đại học chính quy niên khóa hai nghìn.
trong niên khóa hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Sinh viên đã hoàn thành xuất sắc các mục tiêu đào tạo đề ra.
Trong quá trình học tập, các học viên đã được tiếp thu, hiểu và vận dụng tốt những kiến thức cơ bản về chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, tu dưỡng và rèn luyện bản thân.
Tỷ lệ sinh viên đoạt loại xuất sắc, tốt chiếm gần 96%, trong đó đã có hàng trăm lượt sinh viên tham gia nghiên cứu khoa học và đoạt giải cao.
Các học viên khóa D29 Lào đã khắc phục khó khăn, nỗ lực phấn đấu đạt kết quả học tập rèn luyện tốt.
Góp phần tăng cường tình đoàn kết hữu nghị trong hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ giữa lực lượng cảnh sát Việt Nam và Lào.
Tại buổi lễ, các học viên đã được trao bằng tốt nghiệp, phong hàm sĩ quan, nhiều cá nhân đã được tặng bằng khen, giấy khen.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định hỗ trợ kinh phí cho các địa phương khắc phục hậu quả bão số 56789 và mưa lũ tháng 10 năm 2020 tại miền Trung Tây Nguyên.
Cụ thể, tạm cấp bổ sung.
Mươi tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020 cho 9 địa phương.
Nghệ An 50 tỷ đồng, Hà Tĩnh 50 tỷ đồng, Quảng Bình 50 tỷ đồng, Quảng Trị 70 tỷ đồng, Thừa Thiên Huế 50 tỷ đồng, Quảng Nam 130 tỷ đồng, Quảng Ngãi 150 tỷ đồng, Bình Định 70 tỷ đồng, Kon Tum 50 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả do bão số 56789 và mưa lũ tháng 10 năm 2020 gây ra, theo thứ tự ưu tiên sau.
Thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn, hỗ trợ dân sinh.
Hỗ trợ gia đình có người bị chết, mất tích, nhà ở bị hư hỏng.
Di dân khẩn cấp, hỗ trợ sản xuất nông nghiệp bị thiệt hại.
Khắc phục cấp bách cơ sở hạ tầng thiết yếu bị hư hỏng nặng do bão lũ, ngập lụt, sạt lở đất.
Y tế, trường học, công trình, cung cấp nước sạch, thủy lợi, đê điều.
Tiếp tục hoạt động hỗ trợ địa phương trong công tác khắc phục hậu quả sau thiên tai, giúp bà con mau chóng ổn định cuộc sống.
Vừa qua, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam, Công an huyện Nam Trà My đã huy động cán bộ chiến sĩ tham gia giúp nhân dân dựng lại nhà ở, lợp lại các mái nhà bị hỏng tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Tại hai xã Trà Cang và Trà Nam, huyện Nam Trà My, cán bộ chiến sĩ đã giúp dựng lại nhà ở, sửa chữa, lợp mái cho 20 căn nhà.
Trước đó, với tinh thần sung kích của tuổi trẻ, 20 căn nhà tại huyện Bắc Trà My cũng đã được đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam hỗ trợ giúp đỡ lợp mái, dựng lại nhà.
Thời gian tới, hoạt động này sẽ tiếp tục được triển khai tại địa bàn huyện Phước Sơn.
Được biết, đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Nam huy động được gần 1 tỷ đồng, trong đó có 4.000 mét tôn để hỗ trợ 60 căn nhà của bà con bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Ngoài ra, trong hoạt động lần này, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh còn tặng 200 suất quà gồm chăn, quần áo, cặp, vở, giày dép cho học sinh thuộc ba huyện nói trên.
Chiều 25 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Phúc, sinh năm 1997, trú huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, đối tượng chiếm đoạt tiền của gia đình nạn nhân vụ sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phúc 15 năm tù về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử, thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Các cơ quan chức năng đã xác định được 23 người đã bị Phúc chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền hơn 600 triệu đồng.
Nạn nhân bị chiếm đoạt nhiều nhất là 100 triệu đồng, người ít nhất là 2 triệu đồng.
Phần lớn những nạn nhân của bị cáo Phúc là những người có hoàn cảnh cực kỳ khó khăn như bị ung thư, trẻ mồ côi, gặp tai nạn giao thông hoặc bệnh hiểm nghèo cần chi phí điều trị gấp.
Tại phiên tòa, bị cáo Phúc đã khai nhận hành vi thủ đoạn phạm tội của mình.
Phúc sử dụng các tài khoản Zalo, Facebook và tham gia vào các nhóm từ thiện để khai thác các thông tin của các hoàn cảnh khó khăn.
Thông qua các tài khoản này, Phúc mua một số tài khoản ngân hàng, ví điện tử, sau đó lên mạng học cách thiết lập các website giả mạo, rồi trang trí giao diện như các giao diện của một số ngân hàng để lừa các bị hại.
Đặc biệt, đối tượng Phúc nhờ phần mềm thay đổi giọng nói để gọi điện thoại đánh lừa các nạn nhân.
Ngày 20 tháng 10 năm 2020, sau khi đọc báo và biết được gia đình chị Lê Thị Thu Thảo, trú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, vợ của một nạn nhân trong vụ sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba, Thừa Thiên Huế, được một số nhà hảo tâm ủng hộ tiền bạc, Phúc đã gọi điện để lừa chị Thảo bằng thủ đoạn kể trên và đã chiếm đoạt được của nạn nhân này 100 triệu đồng.

Như nhà không có người trông coi hoặc đêm tối, các gia đình ngủ say, quên không đóng, khóa cửa ra vào, ban công, cửa sổ, cửa tum để tiếp cận, sau đó dùng các công cụ hỗ trợ để đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản. Qua các cái vụ việc xảy ra liên tiếp thì chúng tôi có đánh giá về thứ nhất về nguyên nhân là thứ nhất là cái việc mất tinh thần cảnh giác của người dân. Nguyên nhân thứ hai nữa là sau khi mà về thực hiện các cái việc giãn cách xã hội thì các đối tượng thì có cái sự túng thiếu về tiền nong trong sinh hoạt, do vậy là nảy sinh cái việc dễ nảy sinh cái việc trộm.
Trước tình hình trên, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã tăng cường lực lượng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để đấu tranh làm rõ với loại tội phạm này.
Trong 6 tháng cuối năm 2020, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã điều tra khám phá 41 vụ, 55 đối tượng.
Với tỷ lệ khám phá là 85,41%. Riêng tháng 11 đã triệt xóa liên tiếp 3 ổ nhóm trộm cắp tài sản.